Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, cơn bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cường độ bắt đầu suy giảm. Do ảnh hưởng của bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8.
Giật cấp 9, trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cách Thanh Hóa khoảng 500 km, cách Nghệ An khoảng 510 km, cách Hà Tĩnh khoảng 440 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng tiếp tục.
Suy yếu dần về cường độ.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Thanh Hóa khoảng 190 km, cách Nghệ An khoảng 200 km, cách Hà Tĩnh khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn từ nay đến ngày 13.
Từ ngày hôm nay 13 tháng 10 cho đến ngày 15 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Và từ ngày hôm nay cho đến ngày 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to.
Đề phòng những nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Như vậy theo dự báo là cơn bão số 8 sẽ có nhiều diễn.
Biến phức tạp gây mưa lớn trên diện rộng.
Và Nghệ An cũng được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Chính vì vậy mà lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An, trong đó có lực lượng công an.
Đã triển khai các biện pháp phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.
Và ngay bây giờ chúng tôi xin được kết nối điện thoại với phóng viên Minh Tâm.
Hiện nay đang theo chân đoàn công tác, phối hợp với lực lượng tại chỗ lên phương án chống bão cho các địa phương.
Vâng, xin chào chị Minh Tâm và xin chị cho biết là tình hình thời tiết ngay lúc này tại Nghệ An ra sao ạ? Vâng, tại Nghệ An thì trong những ngày qua đã xảy ra mưa lớn, nhiều hồ chứa đã đầy nước và nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
vòng vòng trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số tám được dự báo là sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nghệ an

công an tỉnh nghệ an thực hiện công điện của bộ công an và ủy ban nhân dân tỉnh

Là sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Nghệ An và công an tỉnh đã có phương án và các hoạt động như thế nào để giúp cho người dân ứng phó?

mưa lũ khi có yêu cầu đồng thời kiểm soát hướng dẫn phân luồng giao thông
nhất là qua các ngầm tràn khu vực ngập sâu chủ động bố trí lực lượng vật tư phương tiện để khắc phục sự cố
Tham gia cứu nạn cứu hộ tại các địa bàn trọng điểm, ứng phó.
bên cạnh đó cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trực tiếp
Soát, hướng dẫn, phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm tràn khu.
và động nhân dân không lên dừng xuống các khai suối
Sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính. Bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trực tiếp sẽ tuyên truyền hướng dẫn người dân chằng chống nhà cửa, gia cố bảo vệ công trình, vận động nhân dân không lên rừng xuống các khe suối và hạn chế tham gia giao thông khi trong thời gian.
Vâng, thưa chị là vừa chống bão vừa chống dịch bệnh thì một nhiệm vụ khá là nặng nề.
Vậy kịch bản được xây dựng như thế nào để chúng ta có thể vừa chống dịch vừa chống bão một cách hiệu quả?
Đặc biệt là công tác di dân trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như thế này.
Thì công tác được triển khai thực hiện cụ thể ra sao ạ? Vâng, hiện tại thì công an tỉnh cũng đang phối hợp với chính quyền các địa phương và các sở ngành có liên quan để triển khai các phương án hỗ trợ đảm bảo an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc do ảnh hưởng của dịch Covid đi qua địa bàn tỉnh Nghệ An, như là bố trí nơi ở trú tránh bão, lương thực thực phẩm, thức ăn nhanh.
Và đảm bảo y tế. Đặc biệt là để phòng chống dịch Covid-19 tốt thì công an tỉnh cũng đã chỉ đạo công an các huyện thành thị là tập trung cao độ để.

đảm bảo an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía nam ra phía bắc

như là bố trí nơi ở chú tránh báo lương thực thực phẩm thức ăn nhanh và đảm bảo y tế

thì công an tỉnh cũng đã chỉ đạo công an phát huyện thành kỳ là tập trung cao độ
để ngăn ngừa nguy cơ dịch lây lan bùng phát từ những người về
To từ 100 mm đến 150 mm, có nơi trên 200 mm và một số đập, hồ đập thì đã đầy nước đang.